Hiện nay tuy cúm gia cầm chưa xuất hiện tại tỉnh Lâm Đồng, thế nhưng nguy cơ xảy ra dịch bệnh cũng khá cao.
Và để chủ động phòng chống dịch, tỉnh Lâm Đồng đã và đang triển khai nhiều giải pháp nhằm hạn chế thiệt hại cho người chăn nuôi trên địa bàn.
Hiện tổng đàn gia cầm của tỉnh Lâm Đồng có hơn 7,6 triệu con.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch cúm gia cầm, các ngành chức năng của tỉnh đã tổ chức tiêm phòng khép kín cho toàn bộ đàn gia cầm trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường giám sát dịch bệnh, kiểm soát chặt chẽ hoạt động nuôi mới, tái đàn.
Thường xuyên kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm từ bên ngoài vào tỉnh.
Cấp phát trên 8.000 lít thuốc sát trùng để phun khử trùng tiêu độc tại các chợ, trang trại và hộ chăn nuôi.
Ngành nông nghiệp và Sở Nông nghiệp thì đã có phương án phòng chống dịch bệnh.
Mà cụ thể đối với các cái tình huống mà chưa xảy ra dịch thì thường xuyên phải lấy mẫu giám sát cũng như là lấy mẫu.
Để giám sát sự lưu hành của cái dịch cúm gia cầm để có cái chủ động trong cái phòng chống dịch bệnh.
Nếu như dịch bệnh xảy ra trên các cái đàn gia cầm thì khoanh vùng dập dịch ngay từ lúc cái ổ dịch còn nhỏ lẻ.
Không để lây lan ra diện rộng và đặc biệt là tiêm phòng bao vây khi xảy ra ổ dịch.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp với điều kiện thời tiết bất thường như hiện nay.
Thì việc chủ động triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống sẽ góp phần hạn chế dịch bệnh bùng phát.
và lây lan ra diện rộng, giúp bà con yên tâm sản xuất.